Anh bị chấn thương.
Nặng. Người vợ trẻ khi ấy đã.
Chạy đi khắp các bệnh.

họ đã ở lại
Người chồng mới cưới.
Nhưng vụ tai nạn đã làm mất đi khả năng tự phục vụ tối thiểu của anh.
Ngồi hay nằm một chỗ, với sự nhận thức còn.
Lại về cuộc sống.
nằm viện toàn bộ chi phí
Như vậy thì cái phản ứng của hai bên.
tại vì hai bữa chồng mới cưới nhau xong
Chứ không phải là hai phía.

cái việc trang trải toàn bộ chi phí khám chữa bệnh
Xuất tận bây giờ thì chủ yếu.

Bố mẹ đã chẳng trông mong.
Rồi, anh em thì mỗi người một.

Sự im lặng ấy, bởi vì bản thân anh chị sẽ không có cái cơ hội nào để tự nói lên câu chuyện của mình.
giải quyết tình cảm giữa hai bên
Khả năng là sẽ.
mình cũng không muốn mà người ta cũng không muốn
Ngân ở trên Việt Trì. Thế thì sau khi cưới thì bị tai nạn, thì anh chị lại.
Chuyển xuống Hà Nội. Cái hồi.
Anh bất tỉnh bao nhiêu lâu?

Lý do chính để chuyển về Hà.

Tiến triển hơn sau khi 4.
Ở đấy ra viện thì em thuê nhà ở.
với nhiều người tôi thấy dù bao nhiêu năm trôi qua
Thì cũng chẳng có công ăn việc làm. Thì bây giờ ở dưới này.
Thuê nhà thì là còn đi làm được thì thôi.

Trợ rất nhiều, đúng không ạ? Vì tôi nghĩ.
tại vì thực ra thì là cái việc này là
nó việc không ai mong muốn cả

Chụp ảnh cưới như duyên trời định. Cả anh và chị khi ấy còn rất trẻ. Chị làm.
Thu ngân ở tiệm chụp ảnh, còn anh đến để học chụp ảnh.

người ta cũng đã có thiện trí để hỗ trợ cùng mình trong hai lần nằm viện đấy
Thú thực là tôi nhìn ảnh của chị, ảnh cưới đó. Và bây giờ sau 10 năm thì.
Tôi cảm thấy rất là ái ngại.
Chị có tự ái ngại cho mình?

Vị có thể nhìn thấy ảnh chị lúc đang cưới. Chưa được 35 cân. Chưa.
tự tôi cảm thấy là nó rào rạt lắm nó vô bờ bến
cảm xúc mà khi chúng tôi đến
Có mỗi một lúc mà tôi lại đang tiếp tục.
căn phòng cho các bạn thì rất là xúc động

nhưng mà các bạn có những hoàn cảnh rất là khó khăn
Vậy nằm một chỗ thì chuyện vệ sinh bây giờ mình đã đành là người vợ.
nhưng mà bạn ấy có một cái tinh thần rất là kiên cường và dũng cảm

vào đúng ngày sinh nhật
Trở lại với thời gian nhé.
và trong tâm tâm của tất cả trong nhóm mọi người

Đã rất là.

người bạn những người có thể chia sẻ những cái nguồn cuộc sống của các bạn

Thôi. Chứ còn hơn nữa là khi mà người ta trong cái rủi cũng có cái may.

Là khó cuộc nói chuyện nào của người giấu mặt.

Mọi vấn đề được hóa giải trong.
Chính cái câu chuyện.

Chịu nhưng mà rất bản lĩnh.
Của chị và tình yêu thương thì nó phải nói.
Thật tự tôi cảm thấy là.
Nó rào rạt.

thì là mình cũng không thể nào mà giữ được
Nữ rất là nhỏ bé nhưng mà bạn ấy.
Tinh thần rất là kiên cường và dũng cảm. Thật sự chúng tôi rất là xúc động.

Vào đúng ngày.

Riêng, một hạnh phúc riêng không? Không có ý định. Nếu mà sau Ô, tôi mong muốn chị.